Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2019 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Năm 2018, tăng trưởng GDP đạt 7,08%, vượt chỉ tiêu 6,7.
Ngành thông tin và truyền thông đã góp phần vào thành quả chung đó.
Ngành tiếp tục đạt được nhiều thành tiệu, góp phần làm thay đổi sâu sắc đời sống kinh tế, văn hóa, xã hội của nhân dân.
Tốc độ tăng trưởng của doanh thu toàn ngành cao hơn tăng trưởng GDP cả nước, đạt khoảng 2,65 triệu tỷ đồng.
Năm 2018, lần đầu tiên mã bưu chính quốc gia được thiết lập làm cơ sở cho việc ứng dụng công nghệ khai thác, chia chọn tự động.
Bộ đã chỉ đạo đẩy mạnh triển khai thực hiện quyết định số 45 của Thủ tướng về việc tiếp nhận hồ sơ.
Trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính qua dịch vụ bưu chính công ích.
Bộ đã làm tốt vai trò kiến tạo, thúc đẩy sự phát triển bền vững của thị trường viễn thông trên nguyên tắc bảo đảm sự cân bằng lợi ích giữa xã hội, nhà nước và doanh nghiệp.
Bộ đã quyết định đi những bước đột phá từ trong tư duy, trong chính sách và cả trong cách tiếp cận.
Đẩy mạnh ký kết với các bộ ngành địa phương để thúc đẩy công nghệ thông tin trong các hoạt động, thúc đẩy phát triển chính phủ điện tử.
Triển khai các giải pháp đấu tranh với các doanh nghiệp nước ngoài cung cấp các dịch vụ xuyên biên giới vi phạm pháp luật Việt Nam.
Đã ngăn chặn gỡ bỏ hơn 4.400 video clip xấu độc trên mạng YouTube, gỡ bỏ hơn 3.000 đường link có nội dung vi phạm trên Facebook.
Trước khi vào dự hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các đại biểu tham quan triển lãm công nghệ công nghiệp.
Với sự tham gia trình diễn demo các sản phẩm công nghệ cao của các doanh nghiệp để khẳng định năng lực của các doanh nghiệp trong ngành thông tin truyền thông.
Đã sẵn sàng cho cuộc cách mạng công nghiệp 4.0. Thăm gian hàng Zalo, Thủ tướng yêu cầu Zalo cần nỗ lực hơn nữa để tăng số lượng tương tác.
Làm sao để người dùng có thể tra cứu tin tức từ chính quyền ngay trên Zalo? Thủ tướng cũng khẳng định ở đâu có người Việt thì ở đó có Zalo.